Xã Kim Quan, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang là nơi Bác Hồ đã từng sống và làm việc.
Từ cuối năm 1953 đến tháng 8 năm 1954.
Mặc dù đã 66 năm trôi qua, nhưng hình ảnh của bác vẫn còn in đậm trong ký ức mỗi người dân nơi đây.
Ngày nay, phát huy truyền thống quê hương cách mạng, người dân ở Kim Quan đã đoàn kết, nỗ lực xây dựng quê hương.
Giúp xã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới. Tại xã Kim Quan, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chủ trì nhiều phiên họp của Bộ Chính trị và Hội đồng Chính phủ, quyết định những vấn đề quan trọng về chính trị, quân sự, kinh tế, ngoại giao. Lãnh đạo Đảng, toàn quân, toàn dân giành thắng lợi trong chiến dịch Đông Xuân 1953-1954 mà đỉnh cao là chiến.
Phát huy truyền thống quê hương cách mạng, xã Kim Quan phấn đấu đến hết năm 2020 đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Nông thôn mới kiểu mẫu theo hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.